Bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã phát hiện trong hành lý của 4 nữ tiếp viên cất giấu hơn 11 kg ma túy, ngụy trang trong các tuýp kem đánh răng. Chia sẻ thông tin này trên các trang mạng xã hội, cư dân mạng đánh giá cao sự vào cuộc của lực lượng chức năng, kịp thời ngăn chặn lượng lớn ma túy đang được vận chuyển vào Việt Nam. Bởi hơn 11 kg ma túy sẽ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng và gieo rắc nỗi đau cho không biết bao nhiêu gia đình có con em sử dụng ma túy.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã phát hiện 44 vụ vi phạm về lĩnh vực hải quan.
Trong đó bắt giữ vi phạm ma túy 8 vụ, gần 15 kg ma túy các loại.
Cư dân mạng mong muốn lực lượng công an hải quan tiếp tục điều tra làm rõ, ngăn chặn các đường dây vận chuyển ma túy qua đường hàng không.
Chuyển phát nhanh với thủ đoạn tinh vi.
Hành vi vận chuyển ma túy sẽ bị xử lý hình sự với khung hình phạt cao nhất là 20 năm tù, tù trung thân hoặc tử hình.
Bởi số ma túy là đặc biệt lớn, mong cơ quan điều tra nhanh chóng xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Là ma túy chứ không phải là mặt hàng nào khác, không thể biện minh và tha thứ.
Còn bao nhiêu gia đình sẽ tan nát, phải khổ đau khi con em họ trở thành những kẻ nghiện ma túy, ngáo đá.
Chờ kết luận của cơ quan điều tra, nhưng vụ việc cho thấy tính chất phức tạp và tinh vi khi đối tượng vận chuyển ma túy lại là những tiếp viên hàng không.
Những người được đào tạo, có kiến thức, có công việc ổn định và cả tương lai rộng mở phía trước.
Theo lời khai ban đầu, tại Pháp, bốn nữ tiếp viên hàng không đã nhận lời nhờ vả của một người chưa rõ lai lịch để chuyển một lượng hàng về Việt Nam cho người nhà và được trả công hơn 10 triệu đồng.
Khi tiếp nhận hàng là các hộp kem đánh răng.
Họ nhận thấy không có gì bất thường nên nhận lời chuyển hàng.
Phía giao hàng tại Pháp có thông báo khi về đến Việt Nam thì sẽ có người liên hệ để nhận hàng.
Đã có nhiều ý kiến tranh luận của cư dân mạng xung quanh tình huống pháp lý này.
Các tiếp viên hàng không biết hay không biết có ma túy trong số hàng hóa vận chuyển về Việt Nam?
Cư dân mạng chờ đợi kết quả điều tra làm rõ và thông tin chính thức từ cơ quan chức năng.
Và theo quy định của hãng hàng không thì các tiếp viên hàng không không được nhận sách hàng.
Giúp qua biên giới cho bất kỳ cá nhân tổ chức nào.
Dù vô tình hay cố ý làm tổn hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đều phải chịu truy cứu trách nhiệm trước pháp luật.
Nhiều chuyên gia pháp lý và cư dân mạng cho rằng qua sự việc lần này cũng góp phần gióng lên hồi chuông cảnh báo cho bất kỳ cá nhân nào.
Vì mục đích giúp người, mục đích tư lợi hay bất kỳ mục đích nào khác mà xách hộ, cầm hộ, giữ hộ vali, túi xách, đồ đạc cho bất kỳ ai.
Trong trường hợp mình không thể.
Kiểm soát được hàng hóa bên trong là gì.
Khó tin, nhận 10 triệu để xách về mấy tuyếp kem đánh răng mà chẳng mảy may nghi ngờ.
Đây là cách kiếm thêm của tiếp viên hàng không.
Nhận mang hộ hàng xách tay với giá khoảng 10 usd một kg và đã tồn tại rất lâu rồi.
Nhưng dù cho thiếu nhận thức hay chủ đích vận chuyển thì họ cũng đã mất cả cuộc đời và phải trả giá.
Là tiếp viên hàng không thì chắc hẳn đã.
Đào tạo rất kỹ về chuyên môn nghiệp vụ và có kỷ luật rất chặt chẽ trong quy trình làm việc.
Sao lại có chuyện đi nhận mang sách hàng một cách dễ dãi như vậy?
Liệu an toàn hàng không có được đảm bảo khi tiếp viên làm việc tùy tiện như vậy?
Nếu là cố tình thì không còn gì để nói.
Nhưng nếu vô tình thì cũng phải bị xử lý nghiêm để gian đe khi có hành vi tiếp tay buôn lậu kiểu này.
Bài học nằm lòng của bất kỳ ai đi tàu, xe, máy bay là không bao giờ mang giúp hành lý của người lạ.
Đại diện Cục Hải quan Tp Hcm cho biết, trước đây, những đối tượng có nghi vấn thường là những đối tượng ngoài xã hội, có mối quan hệ phức tạp, thành phần là khách nước ngoài, khách người Việt Nam, khách du lịch.
Đến nay, xuất hiện nhóm đối tượng mới như tiếp viên hàng không. Đây là nhóm đối tượng có công việc ổn định, nhận thức pháp luật nhưng vẫn tham gia vận chuyển trái phép chất ma túy.
Do vậy, việc quản lý, sàng lọc, phân loại đối tượng để tiến hành đấu tranh gặp nhiều khó khăn.
Và cho đến khi có thông tin điều tra chính thức từ cơ quan chức năng, cư dân mạng cũng cho rằng người dùng mạng xã hội không nên chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng, thiếu căn cứ, suy diễn, không trở thành những điều tra viên phá án online.